Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An vừa lập chiến công triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Lào về Nghệ An, bắt ba đối tượng, thu giữ 20 bánh heroin, 1 kg ma túy đá và 12.000 viên ma túy tổng hợp.
phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an nghệ an vừa lập chiến công triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ lào về nghệ an bắt ba đối tượng thu giữ hai mươi bánh heroin một kg ma túy đá và mười hai viên ma túy tổng hợp
Honda sh, hai điện thoại di động và một con dao mông.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, ban chuyên án đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với hai đối tượng là Phạm Văn Hùng sinh năm 1970, trú tại xã Phú Thành, huyện Yên Thành, và Lò Văn Sao sinh năm 1983, trú tại bản Mét, xã Lục Dạ, huyện Con Cuông, cũng nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy này.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.